Đối với người nghiện ma túy từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi. Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến cho rằng dự thảo luật quy định áp dụng biện pháp đưa vào trường giáo dưỡng đối với những người nghiện ma túy từ 12 đến 18 tuổi là khả thi, góp phần hiệu quả hơn trong quản lý người nghiện ma túy cũng như tạo thuận lợi hơn trong công tác cai nghiện.
Tuy nhiên, cần điều chỉnh để thống nhất với pháp luật hiện hành, đảm bảo phù hợp với các cam kết quốc tế, khuyến nghị của các tổ chức quốc tế về quyền trẻ em.
Đặc biệt là cần kết nối với luật phòng chống ma túy dự kiến trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 10 tới để tạo sự đồng bộ.

Nó khác nhau. Tại vì cái đưa vào trường giáo dưỡng theo quy định của Bộ luật hình sự, cái người từ 12 đến dưới 18 tuổi thì phải phạm tội ở mức độ là đặc biệt nghiêm trọng, rất nghiêm trọng và nghiêm trọng thì ta mới đưa vô cái trường giáo dưỡng. Luật phòng chống.

Một vấn đề khác được các đại biểu.
Quan tâm chính là quy định về bổ sung biện pháp ngừng cung cấp các dịch vụ điện nước tại địa điểm vi phạm, là biện pháp ngăn chặn đối với hành vi vi phạm hành chính.
Nhiều ý kiến đề nghị cần giới hạn ở một số vi phạm, lĩnh vực để đảm bảo quyền lợi của người dân, như tại các khu chung cư, chủ đầu tư có vi phạm nhưng áp dụng biện pháp này sẽ ảnh hưởng tới người dân sinh sống tại đây.
Ở một góc độ khác, nhiều ý kiến đề nghị cần tăng mức xử phạt tối đa đối với một số hành vi vi phạm như tín dụng đen, vay tiền qua mạng hoặc các vi phạm trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Ở đây quy định là cái mức tiền phạt tối đa đối với lĩnh vực an ninh trật tự an toàn xã hội.
Trong này ghi là 40 triệu thì chúng tôi thấy cái mức này thì nó còn nhẹ và chưa đủ sức răn đe.
Mà như cái việc cần thiết mà chúng tôi cũng đã phát biểu vừa rồi đấy, là chúng ta lấy cái phòng ngừa.
Thế nếu như mà ta mà để cái mức này nó nhẹ quá thì không đủ sức răn đe, thì cái việc phòng ngừa thì nó cũng là có mức độ.
Cho nên là tôi đề nghị là cần phải tăng lên.
Trong phiên thảo luận hôm nay, Quốc hội đã thảo luận xung quanh dự án luật thỏa thuận quốc tế, luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.
Cũng trong ngày hôm nay, Quốc hội đã chính thức thông qua nghị quyết về miễn thuế.
Sử dụng đất nông nghiệp, thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Ngày hôm nay, Đảng ủy Công an Trung ương phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị báo cáo viên Trung ương tháng 6 năm 2012 theo hình thức trực tuyến.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có đồng chí Lê Mạnh Hùng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, các đồng chí đại biểu đại diện các đơn vị chức năng của Ban Tuyên giáo Trung ương, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh, trong chặng đường lịch sử của Công an Nhân dân, cùng với truyền thống của Đảng, của đất nước, dân tộc, của quân đội nhân dân.
Trong Công an Nhân dân đã xuất hiện hàng vạn tấm gương cán bộ chiến sĩ mưu trí dũng cảm, không quản hiểm nguy, chấp nhận hy sinh, khắc phục khó khăn, vượt qua thử thách, lập nhiều thành tích chiến công hiển hách, tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân.
Ngày nay, trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự diễn ra đầy cam go, quyết liệt, máu của cán bộ chiến sĩ công an vẫn đổ, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an đã hy sinh, hàng nghìn đồng chí bị thương trong khi làm nhiệm vụ.

ngày nay trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm bảo vệ an ninh trật tự diễn ra đầy cam go quyết liệt máu của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân
Phát biểu tại buổi làm việc, Thượng tướng Bùi Văn Nam đã biểu dương những kết quả mà Công an tỉnh Bạc Liêu đạt được trong việc bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn, nhất là công tác bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ Đại hội Đảng các cấp.
Đề nghị Công an tỉnh Bạc Liêu tiếp tục phát huy kết quả đạt được, bám sát yêu cầu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và quốc phòng an ninh của địa phương, xác định rõ trách nhiệm và quyết tâm chính trị cao nhất, giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo đảm sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.

Giữ vững ổn định, Đảng ủy, Ban giám đốc Công an tỉnh đã tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành các văn bản lãnh đạo chỉ đạo các ngành các cấp tham gia thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, trong đó tập trung vào bảo đảm an ninh an toàn Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Hậu Giang lần thứ 14, nhiệm kỳ.
Về công tác tổ chức đại hội Đảng, đến nay, tất cả các chi bộ, đảng bộ trực thuộc Đảng bộ Công an tỉnh và 8 trên 8 đảng bộ công an cấp huyện đã hoàn thành công tác tổ chức đại hội.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thượng tướng Bùi Văn Nam đánh giá cao những kết quả mà Công an tỉnh Hậu Giang đạt được trong 6 tháng đầu năm, cũng như công tác chuẩn bị cho Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị trong thời gian tới, Công an tỉnh Hậu Giang cần tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình một cách toàn diện, thực hiện các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội, làm tốt chức năng quản lý nhà nước về an ninh trật tự, tổ chức các hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tập trung tuyên truyền gương người tốt việc tốt, các tập thể cá nhân có thành tích, góp phần xây dựng hình ảnh tốt đẹp về người chiến sĩ Công an Nhân dân, tiếp tục quan tâm.
Quả hoạt động của lực lượng công an chính quy về công an xã, thị trấn, tập trung bảo vệ tốt Đại hội Đảng các cấp, đặc biệt tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh Hậu Giang lần thứ 14, nhiệm kỳ.
Hôm nay, đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 Bộ Công an đã đến thăm và làm việc với trạm công an cửa khẩu sân bay Cần Thơ về kết quả công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 cũng như công tác đảm bảo an ninh an toàn tại sân bay quốc tế Cần Thơ.
Được thành lập từ năm 2011, trạm công an cửa khẩu sân bay Cần Thơ hiện tại có 7 cán bộ chiến sĩ đảm nhận các khâu công tác tại trạm.
Qua 9 năm thành lập, trạm đã thực hiện thủ tục xuất nhập cảnh, đảm bảo an ninh an toàn 911 chuyến bay quốc tế với hơn 100.000 hành khách, trong đó có các chuyến bay chở nguyên thủ các nước.
Trạm công an cửa khẩu sân bay Cần Thơ đã phối hợp chặt chẽ với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố, các đơn vị quản lý nhà nước tại cảng hàng không.
Triển khai các mặt công tác nghiệp vụ, đảm bảo an ninh trật tự tại cảng hàng không quốc tế Cần Thơ.
Đặc biệt trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã làm thủ tục nhập cảnh an toàn cho 52 chuyến bay và hơn 6.300 công dân Việt Nam về nước được an toàn.
trạm công an cửa khẩu sân bay cần thơ đã phối hợp chặt chẽ với các đơn vị nhiệm vụ đảm bảo an ninh trả tự tại cảng hàng không

Anh em trực tiếp làm, chúng ta hãy chú ý phòng ngừa, trước hết phòng ngừa chính mình.
Để thực hiện cái yêu cầu sắp tới, vừa phục vụ công tác phòng chống dịch.
Ở cái mức cao nhất, tạo điều kiện để kinh tế phát triển.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, hiện nay Việt Nam được các nước đánh giá cao.
Về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, trong đó lực lượng công an cả nước.
Đã phối hợp với các cơ quan đơn vị chức năng khác thực hiện rất tốt công tác phòng chống dịch.
Trong thời gian tới, lượng khách quốc tế sẽ đến Việt Nam và lực lượng công an.
Tại các cửa khẩu vừa thực hiện thủ tục xuất nhập cảnh, đảm bảo an ninh an toàn.
Tại sân bay, vừa tiếp tục thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh trong tình hình mới.
Trạm công an sân bay Cần Thơ là quán triệt.
thực hiện dụng dụng chính trị được trách giao hoàn thành tốt công việc được giao
phối hợp với các lực lượng ban ngành

Hoàn thành tốt công việc được giao, phối hợp với các.
thực hiện dụng chính trị được trách giao hoàn thành tốt công việc được giao phối hợp với các bộ quân sĩ an tâm công tác
Quản lý nhà nước tại cảng hàng không quốc tế Cần Thơ.
Làm thủ tục cho an toàn cho nhiều chuyến bay quốc tế.
Đặc biệt là các chuyến bay là đưa công dân Việt Nam về nước được an toàn.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng đưa đi cách ly đảm bảo an toàn.
Theo quy định của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống dịch.
Tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng đã trao tặng nhiều vật dụng y tế.
Để phục vụ tốt trong công tác phòng chống dịch.
Và chúc các cán bộ chiến sĩ trạm cửa khẩu sân bay quốc tế Cần Thơ.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ trong thời gian tới.
Tại thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Bộ Công an tổ chức hội ý nghiệp vụ với công an.
Các tỉnh Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn, Lạng Sơn, Thái Nguyên, Quảng Ninh.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi hội ý.
Theo đó, thời gian qua, Công an 6 tỉnh Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn, Lạng Sơn, Thái Nguyên, Quảng Ninh.
Đã kịp thời ban hành kế hoạch triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thành lập ban chỉ đạo thực hiện dự án, đôn đốc hướng dẫn.
Huy động các lực lượng thực hiện thu thập, cập nhật thông tin về dân cư, tham gia tập huấn và chủ động tiến hành tập huấn tại đơn vị. Quán.
Phổ biến cho lực lượng trực tiếp thực hiện công tác thu thập, cập nhật, chỉnh sửa thông tin công dân.
Đẩy mạnh công tác kiểm tra, phúc tra thông tin công dân, tổ chức rà soát nguồn nhân lực.
Để bố trí lực lượng công an xã chính quy, kịp thời tham mưu triển khai thực hiện tổng kiểm tra.
Vận động thu hồi và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đánh giá bước đầu, việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã tại các tỉnh.
Đã nhận được sự đồng tình ủng hộ cao của cấp ủy, chính quyền địa phương và nhân dân.
Công an chính quy được bố trí đã có sự gắn bó mật thiết với cơ sở.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn có nhiều chuyển biến tích cực.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi hội ý, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao sự triển khai nghiêm túc.
Cách làm sáng tạo, sát hợp tình hình thực tế.
Bước đầu đã có những kết quả đáng ghi nhận trong việc thực hiện ba chuyên đề của công an 6 tỉnh.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị để bảo đảm tiến độ rà soát.
Chỉnh sửa thông tin dân cư đưa vào cơ sở dữ liệu theo yêu cầu.
Công an các tỉnh cần phát huy trách nhiệm của người đứng đầu, tập trung chỉ đạo.
Huy động thêm lực lượng tham gia, bám sát địa bàn, tập trung nhân lực về công nghệ thông tin.
Phục vụ triển khai thực hiện và vận hành cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động thu hồi, giao nộp vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ bằng nhiều hình thức, biện pháp phù hợp với đặc điểm tình hình.
Nghiên cứu sớm hoàn thành việc bố trí công an xã chính quy, bổ sung trang thiết bị.
Phương tiện, tạo động lực để đội ngũ công an xã chính quy hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Sáng cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến thăm.
Và làm việc tại công an xã Tràng Đà, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Sóc Trăng.
Dự buổi làm việc còn có đại diện lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng đoàn công tác đã nghe Đảng ủy.
Ban Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng báo cáo kết quả công tác 6 tháng đầu năm 2023.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ Đại hội Đảng các cấp.
Và công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ.
công an tỉnh sóc trăng lần thứ bảy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Theo đó, 6 tháng đầu năm 2020, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trên địa bàn toàn tỉnh tiếp tục được giữ vững ổn định.
Công tác đấu tranh với các loại tội phạm đạt hiệu quả cao.
Đối với các vụ án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt tỷ lệ 100.
Tình hình tai nạn giao thông cũng được kiềm chế trên cả ba tiêu chí.
Về số vụ, số người chết và bị thương.
Đến nay, 100% tri bộ.
Đảng bộ trực thuộc công an tỉnh và Đảng bộ công an cấp huyện.
Đã hoàn thành công tác tổ chức đại hội.
Riêng Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an tỉnh lần thứ 7.
Nhiệm kỳ 2020-2025, đến nay đã hoàn tất các điều kiện phục vụ tổ chức đại hội.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng gửi lời cảm ơn đến tỉnh ủy.
Ủy ban Nhân dân tỉnh, nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã quan tâm, phối hợp.
Đùm bọc giúp đỡ lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương những nỗ lực của Công an tỉnh Sóc Trăng.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10.
Bao công tác xây dựng báo cáo chính trị của Đảng bộ.
Và báo cáo kiểm điểm của Ban Chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh Sóc Trăng.
Công an Nhân dân đang gấp rút tổ chức Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Nhìn lại nhiệm kỳ qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các bộ ban ngành địa phương.
Sự vào cuộc và ủng hộ giúp đỡ của nhân dân.
Cùng với sự nỗ lực, cố gắng và hy sinh hết sức to lớn.
Lực lượng Công an Nhân dân đã phát huy truyền thống anh hùng.
Đoàn kết, thống nhất với quyết tâm chính trị cao.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã dành thời gian trả lời phỏng vấn.
Truyền hình Công an Nhân dân đánh giá những thành tựu nổi bật.
Của Đảng bộ Công an Trung ương trong nhiệm kỳ qua.
Cũng như công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng.
Và những chỉ đạo đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp trong Công an Nhân dân.